Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống nước Cộng hòa Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi đã bắt đầu thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 9 năm 2019.
Lễ đón chính thức đã diễn ra trọng thể ngay trong sáng nay tại Phủ Chủ tịch do Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì.
Đây là chuyến thăm cấp nguyên thủ đầu tiên của hai nước nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và Ai Cập.
Chuyến thăm lần này của Tổng thống Al Sisi có ý nghĩa lịch sử trong quan hệ hai nước, đánh dấu sự coi trọng và mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam của Ai Cập, góp phần đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng hiệu quả và sâu rộng hơn.
Chuyến thăm cũng là dịp để hai bên trao đổi các biện pháp thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, tìm kiếm cơ hội hợp tác trong các lĩnh vực mà hai nước có thế mạnh như nông nghiệp, văn hóa, du lịch.
Ngay sau lễ đón.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiến hành hội đàm với Tổng thống Ai Cập al-Sisi. Hai bên đã trao đổi, đánh giá về quan hệ hai nước và nhất trí phương hướng, biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực trong thời gian tới.
Về chính trị, trước đây hai nước đã ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau, hiện nay tiếp tục truyền thống đó. Chúng tôi khẳng định sẽ ủng hộ giúp đỡ nhau, phục vụ mục tiêu phát triển vì sự phồn thịnh của nhân dân hai nước.
Kết quả chuyến thăm sẽ góp phần đưa quan hệ giữa hai nước bước sang trang mới, với hợp tác nhiều mặt hiệu quả và sâu rộng hơn, góp phần vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên thế giới.
Sau hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã cùng dự lễ ký kết các thỏa thuận hợp tác nhằm thúc đẩy quan hệ giữa hai quốc gia.